Trong cuộc tiếp xúc trực tuyến với cử tri Cần Thơ, nhiều người bày tỏ bức xúc trước tình trạng mỗi địa phương một quy định, đề nghị cần có sự thống nhất.
Thủ tướng cho biết sẽ không còn cắt cứ muốn làm gì thì làm nữa.
Buổi tiếp xúc cử tri được kết nối với 74 điểm cầu tại các xã, phường, thị trấn của thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, rất nhiều người dân quan tâm tới việc tỷ lệ tiêm vaccine của thành phố Cần Thơ còn thấp và vẫn hạn chế trong việc đi lại liên tỉnh cần được tháo gỡ.
Cử tri Dương Văn Bé, quận Cái Răng cho biết, Covid-19 kéo dài hơn 3 tháng qua, đời sống người dân rất khó khăn, sản xuất bị đình đốn, nhưng người dân sẵn sàng hy sinh chấp hành để phòng chống dịch.
Tuy nhiên, khi dịch được kiểm soát thì việc lưu thông không thuận tiện dù cùng trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tương tự, cử tri Trương Thanh Hoàng, huyện Vĩnh Thạnh cũng đề nghị chính phủ chỉ đạo chung các tỉnh thành để tạo điều kiện cho người dân phục hồi sản xuất cũng như các nhu cầu đi lại, học tập, làm việc và khám chữa bệnh.
Ngoài ra, nhiều cử tri cũng cho rằng thành phố Cần Thơ là trung tâm đồng bằng sông Cửu Long nhưng tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp, với mũi 1 chỉ đạt chừng 30% dân số, do đó kiến nghị Trung ương phân bổ vaccine nhiều hơn.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội phản hồi những ý kiến, kiến nghị của cử tri, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, ngày 11 tháng 10, Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128 quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID.
Hướng dẫn này là nguyên tắc chung để thực hiện trên toàn quốc, không được cát cứ, không ai được ban.

các đại biểu quốc hội phản hồi những ý kiến kiến nghị của cử tri thủ tướng phạm minh chính cho biết ngày mười một tháng mười chính phủ đã ban hành nghị quả dịch covid mười chín

Về chính sách, Cần Thơ đã hỗ trợ 100% chi phí xét nghiệm, 100% chi phí ăn, nghỉ, chế độ cách ly.
Theo quy định thì thu tiền người từ tỉnh khác về, nhưng thành phố biết bà con đa số là lao động khó khăn nên thành phố lo hết, bà con không phải nộp tiền.
Đối với trường hợp cách ly tại nhà cũng sẽ nhận được hỗ trợ 15 kg gạo, 500 đồng cho từng người.
Ông Trường cũng cho biết, ngày 19 tháng 10, thành phố Cần Thơ sẽ có cuộc họp với 6 tỉnh Nam sông Hậu để bàn về vấn đề liên kết trong phòng chống dịch và phát triển kinh tế.
Hội nghị này do thành phố Cần Thơ chủ trì.